Thưa quý vị và các bạn, theo kết quả khảo sát mới đây thì hiện nay trên cả nước có khoảng 8 triệu người khuyết tật.
Trong đó chỉ có một số ít người khuyết tật là có bằng đại học, cao đẳng và thường được chia làm 3 nhóm: khuyết tật vận động, khiếm thị và khiếm thính.
Không chỉ khó khăn trong việc đi lại, sinh hoạt hay tham gia các hoạt động cộng đồng, mà đa phần các sinh viên khuyết tật hiện tại vẫn còn phải vượt qua nhiều rào cản ảnh hưởng đến kết quả học tập cũng như tương lai nghề nghiệp.
Và nhằm giúp cho các bạn trẻ khuyết tật có khả năng tư duy sáng tạo, có ý chí và nghị lực vượt khó vươn lên trong học tập.
Tại các trường đại học cao đẳng hiện nay, ngày càng có nhiều chương trình, biện pháp hỗ trợ cho các bạn trẻ là người khuyết tật để các bạn có thêm được động lực và tự tin trên giảng đường. Thời gian đầu thì tôi rất là bỡ ngỡ do ngoại.